Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng lập pháp quốc gia Vương quốc Thái Lan.
Do ngài Polpech Vichit Chonchai, Chủ tịch Hội đồng lập pháp quốc gia dẫn đầu và phu nhân đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 8 năm 2017.
Sáng nay 14 tháng 8, lễ đón chính thức ngài Polpech Vichit Chonchai, Chủ tịch Hội đồng lập pháp quốc gia.
Và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng lập pháp quốc gia Vương quốc Thái Lan đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì lễ đón. Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Thời gian qua, mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam Thái Lan cũng như giữa hai cơ quan lập pháp.
Đang có những bước phát triển tốt đẹp, ngày càng đi vào chiều sâu với việc trao đổi nhiều chuyến thăm cấp cao.
Chuyến thăm của Chủ tịch Hội đồng lập pháp quốc gia và đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng lập pháp quốc gia Vương quốc Thái Lan.
Lần này sẽ góp phần làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Tiếp tục củng cố và phát triển mối quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp.
Cùng là thành viên gia đình ASEAN, Việt Nam Thái Lan luôn là đối tác tin cậy của nhau.
Thái Lan hiện đã trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam trong khối.
Năm 2016, tổng kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Thái Lan đạt 12,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 8,9% so với năm 2015.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, kim ngạch thương mại giữa hai nước đạt gần 7 tỷ đô la Mỹ, tăng 22,5% so với cùng kỳ năm ngoái.